Nằm trong khuôn khổ Tuần Văn hóa Du lịch Bắc Hà 2018 tại khu nhà Hoàng A Tưởng.
Chi hội nghệ sĩ nhiếp ảnh tỉnh Lào Cai tổ chức triển lãm ảnh với chủ đề Sắc màu Bắc Hà.
Gần 70 bức ảnh đã tái hiện cuộc sống đời thường và những hoạt động văn hóa đặc sắc của vùng đất được mệnh danh là Cao Nguyên Trắng.
Các bức ảnh được lựa chọn trưng bày trong triển lãm theo từng chủ đề bằng hình thức các tấm ảnh lớn và cụm ảnh triển lãm đa chiều.
Đặc biệt có nhiều bức ảnh giới thiệu những nét văn hóa riêng của từng dân tộc, trưng bày giới thiệu quảng bá các điểm du lịch và sinh hoạt văn hóa của người dân địa phương từ hơn 10 năm trước. Qua lần triển lãm lần này thì chúng tôi có.
Bức ảnh mới sáng tác hiện tại trong những năm 2017, 2018, và đặc biệt chúng tôi cũng dành một cái khoảng thời lượng tương đối lớn là đưa lại những bức ảnh cách đây 10 năm, và qua cái thông điệp đó muốn gửi đến khán giả cũng như mọi người xem triển lãm lần này rằng là giá trị văn hóa đậm đà các bản sắc dân tộc nơi đây chính là cái tiềm năng để mọi người xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc, cũng như là một trong những cái tiềm năng để thu hút, để phát triển kinh tế du lịch của địa phương.
Thông qua triển lãm ảnh, các du khách và người dân địa phương có cơ hội tham quan, giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm để nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc xây dựng và gìn giữ những nét văn hóa đặc trưng của người vùng cao.